Trong hai thị trường xuất khẩu hàng đầu của chúng ta. Tuy nhiên, hiện chưa rõ Hiệp định Thương mại Mỹ-Mexico-Canada có được Thượng viện Mỹ thông qua vào cuối năm nay hay không. Về phần mình, Tổng thống Donald Trump cũng nhất trí Thượng viện sẽ quyết định phê chuẩn hiệp định này. Đây là một thỏa thuận rất quan trọng với Mexico, Canada và với chính nước Mỹ. Thượng viện sẽ quyết định việc đưa thỏa thuận vào danh sách ưu tiên số 1 hay số 2. Tôi sẽ để Thượng viện hoàn toàn quyết định điều này. Trong khi đó, Mexico cũng khẳng định việc Hạ viện Mỹ thông qua Hiệp định Thương mại Mỹ-Mexico-Canada là một tin hết sức tốt lành.
Hiệp định thương mại Mỹ, Mexico, Canada sẽ khởi động một giai đoạn đầu tư và tăng trưởng mới, đồng thời chấm dứt một thời kỳ bất ổn ở Mexico.
Về phần mình, Thủ tướng Canada Justin Trudeau dự báo Canada có thể là nước thành viên cuối cùng phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA phiên bản mới.
Do các nhà lập pháp của Canada tới ngày 27 tháng 1 năm 2020 mới quay lại làm việc sau.
Theo kế hoạch, các cơ quan lập pháp ba nước Mỹ, Mexico, Canada sẽ phải thông qua hiệp định để văn kiện này chính thức có hiệu lực.
Cho tới nay mới có Quốc hội Mexico thông qua hiệp định này.